Nhất là bác sĩ, người tham gia công tác phòng chống dịch dài ngày, làm việc trong khu điều trị COVID-19. Chỉ đạo các cơ sở y tế xây dựng kế hoạch tổ chức chăm sóc tốt, thăm hỏi, chúc Tết người bệnh điều trị nội trú, đặc biệt là người có hoàn cảnh khó khăn, người nghèo, người thuộc diện chính sách. Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan.
Bắt giữ hai đối tượng khi đang vận chuyển 10 kg ma túy đá tại km 44 200 quốc lộ.
9 thuộc địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông.
Khoảng 4 giờ ngày 12 tháng 1, tổ tuần tra kiểm soát thuộc trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị phát hiện xe ô tô do Nguyễn Đình Hưng.
Trú tại huyện Cam Lộ điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện tại ghế trước của người khách là Phan Văn Trường, chú tại huyện Triệu Phong.
Tỉnh Quảng Trị có một bọc ni lông chứa nhiều gói màu vàng nghi là ma túy đá.
Có trọng lượng khoảng 10 kg nên đã tiến hành khống chế đối tượng.
Bước đầu Trường khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này cho một người khác với tiền công 7 triệu đồng.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an triệt phá thành công vụ án sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản và bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Hoàng Huy, chú tại huyện Hoài Đức, Hà Nội, là đối tượng thiết lập sản giao dịch số MKC.
Đối tượng Huy là lập trình viên đã thiết lập sàn giao dịch tiền ảo marketpro 09com.
Phát hành đồng tiền hảo MKC rồi bán và bán giao cho đối tượng khác quản trị điều hành.
Huy khai nhận thiết lập sàn giao dịch theo yêu cầu của đối tượng quản trị điều hành có nguồn gốc từ Anh.
Có giấy phép hoạt động, đồng thời tạo chu kỳ 15 ngày tăng giá để thu hút và lôi kéo nhà đầu tư.
Khi nhà đầu tư mua đồng MKC thì toàn bộ số tiền đầu tư sẽ bị khóa, không rút ra được.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định trong 2 tháng từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2021.
Sàn đã thu hút hơn 2 nhà đầu tư với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng Huy còn khai nhận đã thiết lập 8 sàn giao dịch tiền ảo khác.
Bán cho các đối tượng khác điều hành để chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an Nghệ An vừa bắt đối tượng Trần Thị Hồng Giang.
Trú tại huyện Quỳnh Lưu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2021, Giang tự gieo giao là có khả năng soi và xử lý việc phần âm.
Và tiếp nhận một phụ nữ trú tại thành phố Vinh rồi đưa ra nhiều thông tin thất thiệt về số mệnh và cần giải hạn.
Khi nạn nhân tin và nhờ giải hạn, Giang đã yêu cầu nạn nhân chuyển tiền.
Để làm lễ. Trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 6 năm 2021.
Giang đã 50 lần yêu cầu nạn nhân chuyển tiền, chiếm đoạt tổng số tiền hơn 7,1 tỷ đồng.
Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.